Thị trường tiêu thụ bị thu hẹp, giá hải sản giảm mạnh do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Điều này thì đã ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của hàng chục nghìn ngư dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nhưng với tinh thần quyết tâm vươn khơi bám biển để mưu sinh và góp phần bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Ngư dân Quảng Ngãi đã cùng nhau vượt khó, đi khơi xa các ngư trường truyền thống để giữ nghề biển.
Sau đây là ghi nhận tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Tàu cá của ngư dân Bùi Văn Phải vừa trở về từ ngư trường Trường Sa. Năm chuyến đi biển từ đầu.
Giảm gần một nửa so với năm trước. Năm ngoái á thì khoảng tầm giá 4 tỷ rưỡi, nhưng mà năm nay do dịch cho nên là viết đây cho nên là giá cả nó không ổn định, nó rẻ là thu nhập được có hơn 3 tỷ thôi.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 kéo dài, khách du lịch không ra đảo cùng với thị trường tiêu thụ bị thu hẹp.
Nên thương lái cũng giảm thu mua, giá cá cũng giảm từ 20 đến 30%.
Tuy nhiên, sau khi các hoạt động trở lại, nhiều tàu cá của ngư dân Lý Sơn tiếp tục đánh bắt ở các ngư trường xa.
Nhiều tàu thuyền trở về đạt sản lượng cao.
Lý Sơn có trên 500 tàu cá với hơn 3.000 lao động trên biển.
chín tháng đầu năm ngư dân huyện đảo đã đánh bắt trên hai mươi tàu cá
ngư dân huyện đảo đã đánh bắt trên một trăm năm mươi bảy tấn hải sản các loại giá trị đạt trên năm trăm bốn mươi một tỷ đồng
Nhiều tàu cá đến thời điểm này đã khai thác được trên 100 tấn hải sản.
Bình quân tổng thu nhập của mỗi ngư dân trên 50 triệu đồng.
Tôi cũng vận động ngư dân mình cố gắng là vươn khơi bám biển, đồng ý là cái giá trị sản lượng nó thấp.
Nhưng thực tế ra cái sản lượng mình khai thác được chiều.
Nhưng mà cái giá trị nó thấp thì nó cũng đỡ một phần nào để đảm bảo về cái cuộc sống của nhân dân.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nhưng ngư dân Lý Sơn vẫn quyết tâm đi khơi xa hành nghề.
Với mỗi ngư dân đảo Tiền Tiêu Lý Sơn.
Vươn khơi không chỉ đơn thuần là bám biển để mưu sinh.
Cao cả hơn nữa, đó là thể hiện trách nhiệm bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của đất nước.